Hiện nay, 534 xã đã sẵn sàng sáp nhập, 104 xã chưa có phương án lộ trình sắp xếp.
Hà Giang, tỉnh có 12 trong số 104 xã trên toàn quốc chưa tiến hành sắp xếp trong giai đoạn 1.
Tỉnh mới chỉ xây dựng đề án sáp nhập cho 3 trên 15 xã.
Nguyên nhân vì sao Hà Giang chậm tiến độ?
Vấn đề nằm ở hạ tầng cơ sở, ở số lượng cán bộ, công chức dôi dư hay có cơ chế đặc thù dành riêng cho tỉnh.
Ngày đi đêm đấy là càng khổ. Năm 2018, thông tin xã Trung Thịnh phải sáp nhập với xã liền kề Ngán Chiên để thành lập xã mới khiến cán bộ, bà con xã ai ai cũng lo lắng. Khó khăn là đường đất không có hóa bê tông, đưa con đi học có gia đình còn khóc. Đối với cán bộ thì nếu nó không đáng kể, nhưng mà khó khăn nhất là đặc biệt là nhân dân. Thì bà con nhân dân là cái hệ thống giao thông đi lại là rất khó khăn, đặc biệt là vào cái mùa mưa bão ấy, thì chất đất thì nó địa chất nó yếu kém mà chủ yếu là đất pha cát mà sạt lở rất là nhiều. Cái tỷ lệ mà hộ có xe máy cũng như là người.